Chiều 5 tháng 11 tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thị trưởng thành phố Thượng Hải Ứng Dũng đến chào nhân dịp Thủ tướng tham dự hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Thượng Hải tiếp tục tạo thuận lợi cho việc tăng cường giao lưu, trao đổi đoàn các cấp, triển khai các cơ chế hợp tác đã có giữa Thượng Hải và thành phố Hồ Chí Minh.
Tích cực nghiên cứu việc mở rộng thiết lập các cơ chế hợp tác mới với các bộ ngành địa phương khác của Việt Nam, thúc đẩy hơn nữa các lĩnh vực mà Thượng Hải có thế mạnh và các địa phương Việt Nam có nhu cầu.
Mong muốn Thượng Hải hỗ trợ và ưu đãi doanh nghiệp Việt Nam tham gia các kỳ hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc tổ chức tại Thượng Hải, tạo điều kiện để hàng hóa có thế mạnh của Việt Nam như nông lâm thủy hải sản có mặt nhiều hơn nữa trên thị trường Thượng Hải và khu vực Hoa Đông.
Thị trưởng Thượng Hải Ứng Dũng chân thành cảm ơn sự ủng hộ của chính phủ và cá nhân Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với Hội nghị nhập khẩu quốc tế Trung Quốc.
Mong muốn mở rộng quan hệ hữu nghị và hợp tác với các địa phương của Việt Nam, góp phần củng cố hơn nữa quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.